Độ ở Tây Nguyên và 30 đến 33 độ ở Nam Bộ. Từ đêm nay sang đến 2 ngày tới thì ở Vịnh Bắc Bộ và vùng biển Bắc Biển Đông, bao gồm huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc hoạt động mạnh lên mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét gây nguy hiểm cho các hoạt động của tàu thuyền. Khu vực phía Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, trời có
Nhiều mây, có mưa rào và dông. Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh. Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.